Với những lời quảng cáo hoa mỹ rằng uống thuốc giảm cân có thể giúp cho bạn xuống cân nhanh chóng, với công hiệu được cường điệu hóa, nhiều người đã sử dụng thuốc giảm cân với hy vọng sớm có một thân hình thon gọn.
Thế nhưng trên thực tế, thuốc giảm cân cấp tốc cũng có những nguy hại nếu như sử dụng không đúng cách hoặc không đúng sản phẩm có uy tín.
Sau 4 ngày uống thuốc giảm cân cấp tốc được mua online, bệnh nhân này xuất hiện tình trạng chán ăn, mất ngủ, đầy hơi, tinh thần mệt mỏi, lo âu, chân tay bùn rùn.
Sau khi tới trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội thăm khám, bác sĩ kết luận chị bị rối loạn điện giải nặng.
Cáo thì là 7 ngày là sẽ giảm là tối thiểu là từ 3 đến 5 cân. Đấy, với cơ địa là dễ dễ giảm. Còn cơ địa mà khó giảm là sẽ giảm từ 2 đến 3 cân.
Chỉ với 800.000 đồng, bệnh nhân dễ dàng có được một liệu trình giảm cân trong 7 ngày.
Trên vỏ hộp không có các thông tin về nơi sản xuất, thành phần, hạn sử dụng.
Bên trong thuốc được đóng gói sơ sài với nhiều loại.
Và theo hướng dẫn, người dùng phải uống ít nhất từ 3 đến 4 lít nước lọc một ngày.
Tuy nhiên, theo các bác sĩ, điều này sẽ gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe.
Cái người bán người ta khuyên.
Bệnh nhân uống nước 3 4 lít một ngày, rất là nguy hiểm.
Và bệnh nhân đã dẫn tới một cái tình trạng là bị pha loãng máu, hạ natri máu.
Cái chất muối, cái natri trong máu hạ rất mức thấp.
Mức thấp và chuẩn bị đến mức hôn mê, rất là nguy hiểm.
Nguy hiểm đến tính mạng. Đấy là cái rất nguy hiểm.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo trước khi sử dụng bất kỳ một loại thuốc hay thực phẩm chức năng hỗ trợ.
Cần phải cân nhắc kỹ và tốt nhất nếu muốn giảm cân an toàn.
Người dân cần tới cơ sở y tế chuyên khoa nội tiết dinh dưỡng để thăm khám, tư vấn cách thức phù hợp, kết hợp với vận động.
Trong các thuốc giảm cân người ta cho những cái thành phần, đặc biệt là những thành phần mà gây kích thích về thần kinh, kích thích tim mạch.
Ví dụ như là cho các cái hàm lượng rất nhiều caffeine, rồi cho các cái thành phần mà giống như là những hạt chanh đắng.
Synephrine, rồi thì thậm chí cả cho cả tinh chất tuyến giáp, rồi rất nhiều các chất khác nhau có tác dụng kích thích.
Người ta nghĩ là để như thế để tăng vận động, tăng hoạt động.
Để làm tiêu hao năng lượng. Nhưng thực ra cái việc sử dụng như vậy và không có kiểm soát, không đúng.
Không đúng loại, không đúng liều, không kiểm soát sẽ rất là nguy hiểm cho bệnh nhân.
Trước nhu cầu làm đẹp của nhiều người, không ít các loại thực phẩm chức năng giảm cân đang tràn lan trên thị trường.
Thực tế, ngành chức năng cũng liên tục phát hiện và bắt giữ những sản phẩm có chứa hoạt chất cấm chưa được cấp phép ra thị trường.
Vì vậy người dân cần tìm hiểu kỹ, lựa chọn loại uy tín chất lượng, tránh tiền mất tật mang.